Nhận lời mời của Chính phủ nước Cộng hòa Indonesia, chiều ngày 20 tháng 10, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã tham dự lễ nhậm chức của Tổng thống và Phó Tổng thống Indonesia nhiệm kỳ
Buổi lễ được tổ chức trọng thể tại trụ sở Quốc hội Indonesia ở thủ đô Jakarta.
Ngay sau lễ nhậm chức, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã lần lượt có các cuộc hội kiến.
Với Tổng thống Joko Widodo và Phó Tổng thống Maruf Amin.
Phó Chủ tịch nước chuyển thư chúc mừng của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Thủ tướng Chính phủ gửi Tổng thống Joko Widodo.
Trong đó, lãnh đạo ta đã bày tỏ tin tưởng chính phủ Indonesia nhiệm kỳ.
Sẽ đạt nhiều thành tiệu to lớn hơn nữa.
Lãnh đạo hai nước đã trao đổi về các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Cùng nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình, ổn định ở khu vực.
Đối với an ninh và phát triển của mỗi nước cũng như cộng đồng ASEAN.
Về những diễn biến gần đây ở Biển Đông, Phó Chủ tịch nước đề nghị Indonesia.
Tiếp tục ủng hộ lập trường chính nghĩa của Việt Nam, phản đối các hành động xâm phạm chủ quyền.
Và vi phạm luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.